Thông tin liên quan đến các sai phạm gây thất thoát hàng chục tỷ đồng tại công ty vật liệu xây dựng, xây lắp và kinh doanh nhà Đà Nẵng.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố thêm hai cựu lãnh đạo của công ty này.
Theo đó, cơ quan điều tra đã khởi tố Nguyễn Văn Bường, cựu phó tổng giám đốc và Hoàng Cung Thượng Hiền, cựu trưởng phòng.
Cả hai bị khởi tố để điều tra hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó, Công an Đà Nẵng đã bắt tạm giam ông Nguyễn Tuấn Anh, nguyên tổng giám đốc công ty, để điều tra về các sai phạm tại ba dự án tái định cư gồm Hòa Liên 3, Hòa Liên 4 giai đoạn 1 và Hòa Liên 4 giai đoạn 2.
Các dự án này có sai phạm từ khâu lập dự án, giám sát đầu tư, khảo sát thiết kế đến đấu thầu, quản lý chất lượng cho đến giám sát thi công xây dựng, gây thiệt hại cho ngân sách thành phố trên 30 tỷ đồng.